Võng, nẹt bô, không đeo biển kiểm soát, tạm giữ 4 phương tiện vi phạm. Dùng dao rựa chém chị dâu thương tích, Đinh Văn Lực đã bị Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Kon Tum tuyên phạt 13 năm tù về tội giết người.
Ngày 28 tháng 6 năm 2021, vì mâu thuẫn, bà Nguyễn Thị Loan đã chửi bới gia đình Lực.
Bực tức nên Lực đã lấy một con dao dựa chém hai nhát vào vùng cổ, tai và đỉnh đầu bên trái của bà Loan.
Hậu quả bà Loan bị tổn thương cơ thể tại thời điểm giám định là 65%.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Ngọc Huy và Trần Văn Nghi cùng chú thành phố Đà Nẵng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiều ngày 18 tháng 5, một tổ công tác bắt quả tang Huy, thu giữ 500 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin.
Trước đó, lực lượng phối hợp ập vào một ngôi nhà trên đường Bình Kỳ, bắt quả tang Trần Văn Nghi, thu giữ 300 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin.
Từ lời kêu cứu qua mạng xã hội, công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đã giải cứu thành công hai nữ nhân viên bị mua bán trong một cơ sở massage.
Đồng thời tạm giữ 4 đối tượng Ngô Văn Hòa, Dương Văn Đức, Vũ Văn Mạnh và Nguyễn Đức Phú.
Để điều tra hành vi bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng đã đe dọa và ép hai nạn nhân viết giấy vay nợ để ép phục vụ, không được tự ý nghỉ việc tại cơ sở massage này. Công an.
Đặc sắc, giá trị truyền thống tốt đẹp về sự thanh lịch của người phụ nữ Việt Nam.
Chứ không phải giá trị được áp dụng từ tiêu chí của một cá nhân nào đó.
Và nếu áp dụng tiêu chí của cá nhân để chi phối xã hội, ảnh hưởng tới nhiều người.
Thì đó có phải là sự khiên cưỡng, máy móc, chưa phù hợp để đánh giá về sự thanh lịch?
Thanh lịch hay không thanh lịch? Điều gì là yếu tố quyết định sự thanh lịch với người phụ nữ Việt Nam?
Hay đâu là giá trị cần hướng đến tại một cuộc thi sắc đẹp?
Rất nhiều vấn đề được cư dân mạng đặt ra bởi những thông tin từ cuộc thi.
Chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới nhiều người phụ nữ Việt Nam.
Ảnh hưởng tới góc nhìn về sự thanh lịch và cái đẹp.
Theo chia sẻ từ một giám khảo của cuộc thi với quan điểm.
Một người phụ nữ thanh lịch không gấp gáp, không vội vã, không cuống cuồng và không vừa nói vừa thở.
Chúng tôi muốn chọn một người đẹp phải có một hình ảnh trọn vẹn.
Đã nhận được sự đồng tình của không ít người yêu cái đẹp.
Nhưng sự trọn vẹn đó liệu có đảm bảo cho người phụ
Nữ thanh lịch ở mọi lúc, mọi nơi.
Trừ điểm thanh lịch thực sự đã tạo được xu hướng quan tâm tới cuộc thi.
Nhưng để đánh giá sự thanh lịch phải xem xét lại.
Ngọc còn có vết thì con người sao toàn vẹn hết được.
Xem ra thanh lịch trong khuôn khổ cuộc thi chưa chắc đã là đúng cho tất cả.
Chẳng thơm cũng thể hoa nhài, dẫu không thanh lịch cũng người Tràng An.
Nét đẹp thanh lịch, phụ nữ Việt Nam ta còn nhiều điều đặc sắc lắm.
Cái đẹp của người phụ.
Nữ luôn được gắn với sự thanh lịch.
Điều này đúng và không có gì phải bàn luận.
Và việc hướng tới những giá trị hiện đại với những tiêu chí của sự thanh lịch có thể có nhiều sự đổi thay.
Tuy nhiên, điều mà cư dân mạng mong muốn đó là việc mỗi người luôn tự ý thức giữ được nét đẹp, giá trị truyền thống của người phụ nữ Việt Nam.
Và nếu những tiêu chí về thanh lịch trong cuộc thi được áp dụng chung cho số đông thì có phải là đúng?
Hay là sự phô diễn một cách thái quá?
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị, theo Nghị định 10 của Chính phủ thì kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Tất cả các phương tiện kinh doanh vận tải từ 9 chỗ ngồi trở lên, xe container, xe đầu kéo.
Nếu như không có camera giám sát sẽ bị xử phạt theo quy định.
Tuy nhiên cho đến thời điểm này đã gần giữa năm.
Số xe đã lắp và truyền dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ mới đạt khoảng 70%.
Với số liệu như vậy thì có thể thấy rằng là lượng phương tiện chưa lắp còn lại là khá lớn.
Thế nhưng đối với những phương tiện lắp rồi thì cũng có không ít chủ phương tiện hay là lái xe đi đường.
Cố tình tìm cách để làm vô hiệu quả.
Thậm chí còn có trường hợp là ngắt hẳn dây nguồn ra khỏi thiết bị.
Và thực trạng này đang diễn ra như thế nào?
Cơ quan chức năng sẽ có giải pháp ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Thay vì để những chiếc camera thoải mái hoạt động.
Bình thường, phương tiện này đã dùng khẩu trang để bịt lại.
Và mục đích là điều ai cũng có thể hiểu được.
Đó là vô hiệu hóa việc truyền hình ảnh về doanh nghiệp và các cơ quan chức năng.
Thậm chí, việc che camera còn được thể hiện bằng hình thức chiêu trò khá đa dạng.
Như tấm vải, tấm bìa dán băng dính.
Có lẽ vì một lý do nào đó, các tài xế đã bịt camera để che đi sự kiểm soát.
Và khi bị che như vậy thì việc lắp camera và truyền dữ liệu có cũng như không.
Bởi các doanh nghiệp.
Cơ quan chức năng sẽ không thể kiểm soát được tài xế của mình.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân có thể dẫn đến những vi phạm về giao thông.
Như bắt khách dọc đường hay lơ là khi điều khiển phương tiện.
Chính vì vậy cũng có thể dẫn đến những hệ lụy khác như mất an ninh trật tự.
Hay nếu xảy ra những vụ việc đáng tiếc thì rất khó khăn hậu kiểm khi tai nạn.
Một doanh nghiệp đã lắp camera cho biết.
Sau khi lắp camera đã mang lại hiệu quả giám sát khá tốt về lái xe, hành trình đi lại.
Nhưng cũng có không ít trường hợp vẫn cố tình khiến việc kiểm soát gặp không ít khó khăn.

Trái ngược với những gì khi xe di chuyển trên tuyến, khi lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì các phương tiện đều hết sức chấp hành.
Đây là hình ảnh tại bến xe Mỹ Đình, thành phố Hà Nội.
Ghi nhận thực tế cho thấy khi lực lượng thanh tra giao thông kiểm tra.
Các phương tiện đều lắp và truyền dữ liệu về doanh nghiệp.
Điều này cho thấy khi xe hoạt động trên đường.
Thì camera có bật hay không phụ thuộc không nhỏ vào ý thức của mỗi lái xe.
Qua công tác kiểm tra tại bến xe.
Thì cơ bản các doanh nghiệp khi đưa xe vào hoạt động đã lắp đặt đầy đủ camera trên xe.
Qua kiểm tra thì chưa phát hiện trường hợp nào của xe khách tại các bến xe Hà Nội vi phạm.
Tuy nhiên có một vấn đề đặt ra là khi xe xuất bến.
Thì cái việc lái xe có sử dụng hay không.
Việc tắt hoặc là che các cái camera thì đây là trách nhiệm của doanh nghiệp.
Phải phối hợp với đơn vị chức năng để làm thế nào đó.
Để cái việc mà lắp đặt camera là có hiệu quả cao nhất trong cái việc quản lý nhà nước cũng như quản lý của doanh nghiệp. Theo Nghị định 100/2019.
theo nghị định một trăm linh hai nghìn mười chín các phương tiện kinh doanh vận tải từ chín chỗ trở lên không lắp camera
Sẽ bị phạt từ 5 đến 6 triệu đồng, từ 10 đến 12 triệu đồng đối với cá nhân.
Ngoài việc bị phạt tiền, cá nhân tổ chức thực hiện hành vi vi phạm.
Còn bị áp dụng hình thức xử phạt bổ sung là tước quyền sử dụng phù hiệu từ 1 đến 3 tháng.
Ngoài việc kiểm tra tại bến xe khách khi xuất bến.
Thì thanh tra sở đồng thời cũng kiểm tra ở xe hoạt động ngoài đường đúng chức năng thẩm quyền của mình.
Khi kiểm tra ngoài đường.
Các lái xe mà có hành vi lắp công tắc cũng như các hành vi mà che camera thì chúng tôi sẽ xử lý ngay.
Tuy nhiên là cái việc mà để xử lý triệt để vấn đề này thì rất cần thiết.
Phải có sự vào cuộc của doanh nghiệp và việc theo dõi thường xuyên của doanh nghiệp.
Sau nhiều lần đốc thúc gia hạn lắp camera.
Số lượng phương tiện lắp camera giám sát trên phương tiện đã tăng đáng kể.
Tuy nhiên, với những vấn đề còn tồn tại thì rõ ràng.
Vẫn đang còn không ít phương tiện chưa chấp hành theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã có công văn gửi Sở Giao thông Vận tải.
Các địa phương trên cả nước yêu cầu mở đợt cao điểm kiểm tra.
Xử lý vi phạm liên quan đến lắp camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Đợt cao điểm này sẽ diễn ra trong một tháng từ 20 tháng 5 đến 20 tháng 6.
Thì người dân có thể đến trực tiếp công an xã thực hiện việc đăng ký biển số xe mô tô.
Xe gắn máy.
Và kể cả xe máy điện và thực hiện việc đăng ký cấp biển số.
Đối với một số loại xe ô tô tại công an huyện.
Đây là một trong những cải cách hành chính lớn trong tiến trình triển khai.
Thực hiện dịch vụ công ở mức độ 3, mức độ 4 trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Vâng, đặc biệt trên cổng dịch vụ công quốc gia và cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Thì nhiều thủ tục như là đăng ký hay là nộp phạt được thực hiện trực tuyến.
Xung quanh vấn đề này, khách mời Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Sẽ có những phân tích cụ thể, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, với việc từ ngày 21 tháng 5 tới đây thì công an cấp xã, huyện.
Sẽ thực hiện việc đăng ký và cấp biển số đối với lại là xe ô tô và xe máy.
Vậy thì điều này mang ý nghĩa quan trọng như thế nào ạ?
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo bộ về cái cải cách hành chính.
Của lực lượng cảnh sát giao thông, trong đó có cái lĩnh vực đăng ký xe.
Thì từ ngày 21 tháng 5 thì người dân của 3.400 xã sẽ được đăng ký xe ô tô, xe máy tại cấp xã.
Người dân của các cái huyện sẽ được đăng ký xe tại các cái huyện, ô tô tại các huyện.
Như thế là những cái cuộc cải cách rất lớn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để gần dân hơn, phục vụ nhân dân tốt hơn.
Ngoài ra, Bộ đã chỉ đạo và hiện nay thì toàn bộ cái kết nối.
Giữa lực lượng cảnh sát giao thông với người dân mà chúng ta gọi là dịch vụ công.
Đã có trên cổng thông tin điện tử của Bộ Công an và cổng dịch vụ công quốc gia.
Để người dân có thể kết nối cảnh sát giao thông trong lĩnh vực xử lý vi phạm.
Đăng ký xe và cấp các tín hiệu ưu tiên đảm bảo là bằng thông qua hệ thống điện tử.
Cấp độ 3 và cấp độ 4 đảm bảo thuận lợi nhất cho người dân.
Vâng, thưa đồng chí, việc triển khai thực hiện dịch vụ công ở mức độ 3, mức độ 4.
Thể hiện một tinh thần cải cách lớn.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Vậy thì đối với việc mà chúng ta thực hiện việc phân cấp phân quyền.
Đối với lại là việc mà đăng ký cấp biển số xe thì.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có những công tác chuẩn bị như thế nào?
Cũng như là có những đánh giá như thế nào khi mà chúng ta triển khai những dịch vụ công như thế này ạ?
Từ khi mà có chủ trương trong thời gian rất ngắn.
Nhưng lực lượng cảnh sát giao thông đã tham mưu cho công an các cấp.
Rồi sự có vào cuộc của các lực lượng khác.
Thì hiện nay công tác chuẩn bị.
Ví dụ liên quan đến cái trang thiết bị kỹ thuật như máy tính.
Hệ thống đường truyền chung của bộ.
Và các hệ biểu mẫu và cổng dịch vụ công.
Rồi con người để triển khai thực hiện.
Các cái điều kiện khác đã được bảo đảm để cho.
Tháng 5 là những cái xã được phân công.
Phân cấp đăng ký xe mô tô thì sẽ bắt đầu.
Đăng ký xe cho người dân tại địa bàn cư trú.
Công an cấp huyện là sẽ đăng ký ô tô cho người dân.
Tại địa bàn cấp huyện thì như thế công tác chuẩn bị.
Trong thời gian ngắn nhưng mà sự chỉ đạo quyết liệt.
Của lãnh đạo bộ và sự quyết tâm thì chúng tôi tin rằng.
Là vào ngày 21 tháng 5 này là người dân được hưởng.
Cái dịch vụ tốt nhất đó là.
Gần dân nhất và cái thiết thực nhất.
Vâng thưa đồng chí, với việc mà chúng ta triển khai dịch vụ công.
Mức độ 3, mức độ 4 thì sẽ tháo gỡ được những khó khăn.
Cũng như là những vướng mắc như thế nào so với lại các thủ tục hành chính trước đây ạ?
Trước đây thì chỉ có một cách.
Người dân đến với lực lượng cảnh sát giao thông.
Đó là trực tiếp. Thì hiện nay người dân.
Cũng phải đến nhưng mà cái thời gian rất ngắn.
Chỉ đến một là vì do cái bấm biển số.
Thì chúng ta phải trực tiếp người chủ sở hữu đó.
Bấm để có cái biển xe của mình. Hai là.
Chúng ta kê khai các loại giấy tờ.
Bằng viết ra các cái bản giấy thì giờ tất cả.
Dữ liệu đó đã có dữ liệu điện tử, người dân chỉ cần.
Kiểm tra một lần và như tôi nói là chỉ mất 2 phút.
Để từ khi đọc cái thông tin.
Đến khi in ra được cái đăng ký xe cho người dân.
Thế là cái quy trình rất là đầy đủ cái cơ sở.
Dữ liệu điện tử hay là nhanh chóng để phục vụ người dân tốt nhất.
Vâng thưa đồng chí, cùng với đó thì trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cũng như là cổng dịch vụ công của Bộ Công an thì người dân có thể thực hiện được nhiều những thủ tục.
Ví dụ như thể là đăng ký cấp biển số xe lần đầu hay đăng ký sang tên.
Vậy thì quy trình mà người dân thực hiện trên các cổng dịch vụ công này như thế nào ạ?
Trên cổng dịch vụ công, khi chúng ta có tài khoản để đăng nhập vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Thì có các trường thông tin mà người dân quan tâm.
Đối với cảnh sát giao thông thì như tôi nói có ba lĩnh vực.
Và có 30 cái dịch vụ công cho người dân thể hiện trên ba nhóm.
Một là đăng ký xe, hai là xử lý vi phạm.
Ba là cấp các cái tín hiệu ưu tiên.
Thì đều có cái nội dung khai báo.
Và tất cả thông tin đó được truyền đến cái lực lượng.
Trực tiếp như phòng cảnh sát giao thông, cục cảnh sát giao thông, công an cấp quận, cấp xã.
Và cấp xã thì để đầy đủ các cái thông tin đó.
Và khi kê khai rồi thì người dân chỉ đưa cái mã số mà tôi đã kê khai.
Thì toàn bộ các cái thông tin đã được có sẵn và được in ra.
Và người dân có thể làm một cách nhanh nhất.
Vâng, thưa đồng chí, cùng với đó thì trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì người dân có thể dễ dàng thực hiện được thủ tục đó là nộp phạt.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Vậy thì điều này trên thực tế đã có những kết quả thực hiện như thế nào?
Cũng như là nó sẽ đáp ứng được những yêu cầu như thế nào trong bối cảnh hiện nay ạ?
Người dân có thể đóng cái tiền xử phạt qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Từ tháng 8 năm 2020.
Và hiện nay thì lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai.
Cái nộp tiền xử phạt đó trên cả ba lĩnh vực.
Đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Thì hiện nay là người dân có thể nhận được cái thông tin.
Đã có quyết định xử phạt và lên cổng dịch vụ công quốc gia đăng nhập.
Và nộp tiền điện tử.
Và nhận được cái thông tin là đã thực hiện cái quyết định xử phạt.
Và khi các cái loại giấy tờ mà hiện nay mà phải đến nhận.
Thì người dân có thể qua cái dịch vụ bưu điện công ích.
Để có thể nhận lại tại nhà.
Thì cái việc mà tiếp xúc trước kia phải tiếp xúc nhiều.
Với các lực lượng chức năng.
Thì qua cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Thì người dân sẽ giảm thiểu cái thời gian đi lại.
Và giảm thiểu cái chi phí cho xã hội.
Trong cái lĩnh vực quan hệ giữa nhà nước và người dân.
Trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Vâng thưa đồng chí, với tinh thần là cảnh sát giao thông hướng về cơ sở.
Và lấy người dân là trung tâm.
Vậy thì trong thời gian tới, Cục Cảnh sát Giao thông.
Sẽ có những ứng dụng công nghệ tiếp theo như thế nào?
Để phục vụ tốt hơn những đổi mới về cải cách hành chính.
Liên quan đến lĩnh vực trật tự an toàn giao thông ạ.
Trước hết là 30 cái dịch vụ công của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì sẽ được tuyên truyền để người dân sử dụng tốt nhất.
Hiện nay thì trong ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đang tham mưu cho lãnh đạo bộ ký văn bản gửi Bộ Tài chính.
Đề nghị có cái chính sách giảm các cái lệ phí.
Các cái khoản tiền nộp phạt.
Nếu qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Là cái kích thích về kinh tế.
Hai là chúng tôi đang tham mưu để xây dựng.
Hoàn thiện cái hệ thống văn bản pháp luật.
Liên quan đến xử lý vi phạm.
Đặc biệt là tiến tới sẽ trừ điểm giấy phép lái xe.
Đề án thí điểm trừ điểm giấy phép lái xe.
Thay bằng chúng ta phải tước cái giấy phép lái xe vật chất.
Cái thứ ba nữa là sẽ ứng dụng công nghệ.
Đối với các trường hợp mà phát hiện vi phạm.
Thông qua hệ thống giám sát.
Thì sẽ đề xuất không phải lập biên bản.
Và sẽ có cái giao tiếp giữa cảnh sát giao thông.
Với những người chủ xe để xác định ai là người.
Điều khiển vào cái thời điểm vi phạm đó.
Thì chúng ta sẽ giảm thiểu rất nhiều.
Nhưng quan trọng nhất là các hành vi được phát hiện nhanh chóng.
Đã vi phạm thì được phát hiện và xử lý.

Và cái hệ thống giám sát khi hoàn thiện rồi.
Thì cái giao tiếp giữa lực lượng cảnh sát giao thông.
Với người dân sẽ chủ yếu qua phương thức điện tử.
Và có hai cái dịch vụ công mức độ 4.
Thì cảnh sát giao thông sẽ đề nghị là không gặp trực tiếp nữa.
Một là anh đăng ký xe tạm.
Thì toàn bộ kê khai và anh nhận được cái đăng ký xe thảm.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hai là cấp các cái giấy chứng nhận sử dụng cái thiết bị ưu tiên.
Thì hai cái nội dung này sẽ không gặp trực.

Nếu chúng ta sửa đổi cái hệ thống pháp luật.
Cùng với lại người dân sử dụng công nghệ tốt hơn.
Có chính sách để kích thích sử dụng cái chính phủ điện tử.
Thì chúng tôi cho rằng là cái giảm thiểu những cái chi phí cho xã hội.
Do việc đi lại hoặc là thời gian sẽ rất nhiều.
Và đấy là một cái hướng tới là chính phủ phục vụ.
Và công an nhân dân phục vụ.
Và cảnh sát giao thông phục vụ người dân tốt nhất trong thời gian tới.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.